Mấy ngày vừa qua tại Cà Mau có mưa lớn kéo dài trên diện rộng, làm ngập úng nhiều nơi, gây ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống của người dân.
Và cho đến hiện tại thì vẫn chưa có được con số thống kê về mức độ thiệt hại.
Mưa lớn kéo dài đúng vào thời điểm bà con nông dân đang đồng loạt xuống giống vụ lúa đông xuân nên người dân gặp khó khăn trong việc bơm tát nước.
Tại nhiều nơi, người dân ngâm ủ lúa giống đã đến ngày gieo xạ, nhưng do lượng nước trên ruộng quá lớn làm vỡ hệ thống bờ bao nên nông dân không bơm tát nước được.
Phải tạm dừng việc xuống giống và đem lúa giống đi phơi lại. Bơm không được rồi bỏ lúa và phải phơi, phơi lại.
Còn một số bà con đã tát thì nói chung là thiệt hại về của cải rất nhiều, như là đổ dầu nhiều hơn, chi phí nhiều hơn, rồi lúa chết phải mướn công dặm nhiều hơn, có rất là nhiều thứ. Mưa lớn cộng với nhiều hộ đồng loạt bơm tát nước ra sông Rạch làm cho nhiều tuyến đường giao thông nông thôn và nhà ở của người dân bị ngập sâu trong nước.
Ảnh hưởng đến việc đi lại và đời sống của bà con.
Mặc dù ngành chuyên môn huyện Trần.
Văn Thời đã cho mở tất cả các cống thủy lợi xả nước chống ngập úng, nhưng do hiện tại triều cường phía bên ngoài dâng cao nên việc tiêu thoát nước chậm, khả năng ngập úng còn kéo dài.
Có tác được, hổm tính tác rồi mà mưa đợt này rồi không có tác được nữa. Giờ tính hết tháng này gì bước qua tháng sau mới có tác. Cái so với mọi năm á thì nước năm nay á thì qua tháng 10 á thì nước nó lớn hơn, mọi năm thì không có như hôm nay. Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, bà con nông dân cần chủ động trong sản xuất.
Chuẩn bị sẵn sàng phương tiện máy móc để bơm nước chống úng nhằm hạn chế thiệt hại do mưa lớn gây ra.